Vâng, thưa quý vị, là lực lượng trực tiếp bảo vệ các thế hệ lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Các cơ quan cụm di tích trọng yếu của đất nước, các đoàn khách quốc tế sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Các sự kiện chính trị quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức, vinh dự, trách nhiệm được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao cho lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Trải qua 70 năm, một chặng đường đầy gian khó, song cũng rất đỗi vẻ vang với lời thề bất tử.
Chỉ biết còn Đảng thì còn mình, các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Lực lượng cảnh vệ chính thức thành lập ngày 16 tháng 2 năm 1953, theo sắc lệnh số 141 của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Song các tổ chức tiền thân đã được ra đời ngay khi Đảng rút vào hoạt động bí mật.
Đặc biệt từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh về nước.
Lãnh đạo cách mạng Việt Nam vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Quên mình vì nhiệm vụ, sẵn sàng hy sinh cho Tổ quốc.
Đó là những phẩm chất nổi bật của những người chiến sĩ cảnh vệ Việt Nam.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, 559 cán bộ chiến sĩ cảnh vệ đã anh dũng hy sinh.
Và rất nhiều thế hệ cán bộ chiến sĩ đã trở thành những tấm gương quả cảm.
Cho nên mình nói nó càng ác liệt, còn đảng là còn mình, mà mất đảng là mất mình mới mất.
Cho nên mình phải bảo vệ lại, không còn con đường nào khác hơn.
Tôi rất tự hào là một chiến sĩ của lực lượng cảnh vệ đã góp phần nhỏ bé của mình.
Trong công tác bảo vệ lãnh tụ, bảo vệ Đảng.
Muốn bảo vệ tốt phải có kỹ thuật, phải giữ được bí mật và phải có thái độ tốt đối với đồng bào.
Lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành riêng cho lực lượng cảnh vệ.
Trong sự kiện hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên, thành phố Hà Nội chỉ được thông báo vài tuần trước khi sự kiện diễn ra. Công tác tổ chức và đảm bảo an ninh cho sự kiện lớn và

Nhiệm vụ về công tác bảo vệ ngày càng nhiều thách thức, đòi hỏi lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Phải thật sự vững mạnh, tinh nhuệ với bản lĩnh chính trị cao và nghiệp vụ sắc bén.
Trong đó, nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng cảnh vệ đến năm 2025.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đang triển khai quyết liệt 5 cái nhiệm vụ trọng tâm cụ thể như sau.
Hoàn thiện dự án.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ.
Không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác nghiệp vụ.
Ứng dụng triệt để các thành tựu khoa học công nghệ.
Tăng cường công tác huấn luyện chuyên sâu, luyện tập, xử lý các tình huống.
Có lộ trình và quyết tâm phấn đấu xây dựng các đơn vị trong Bộ Tư lệnh.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Theo đề xuất của Chính phủ hiện nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã đưa vào chương trình công tác năm 2000.
Nội dung cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Vì vậy, chúng tôi cũng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Rà soát tình hình thực tế, báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Trình Chính phủ xem xét để báo cáo với Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét và quyết định trong thời gian tới.
Nhằm tăng cường khuôn khổ pháp lý và cơ sở chính trị.
Cho lực lượng cảnh vệ ngày càng trưởng thành và phát triển.
Suốt đời phấn đấu.
Sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ lãnh tụ.
Năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân.
Khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng trên mặt trận bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm, là lá chắn thép bảo vệ Đảng.